Cũng trong ngày hôm nay, theo số liệu từ Bộ Y tế, 7 trong số 8 phường của Cầu Giấy là địa bàn có nguy cơ dịch cấp độ 3.
Dự kiến hàng quán ăn uống tại đây chỉ bán mang về trong thời gian tới.
Báo cáo tại buổi làm việc trực tuyến của Ban chỉ đạo phòng chống dịch COVID-19 Hà Nội vào sáng mùng 7 tháng 1.
Phó Giám đốc Sở Y tế Vũ Cao Cương cho hay.
Số ca nhiễm trong những ngày qua của thành phố tăng rất nhanh, trung bình hơn 2.000 ca một ngày.
Đến nay, thành phố đã ghi nhận 211 người tử vong vì Covid-19 tại đợt dịch thứ tư, tính từ tháng 4 năm 2021.
Theo ông Cương, tỷ lệ bệnh nhân nặng, bệnh nhân tử vong vẫn đang trong giới hạn kiểm soát.
Tuy nhiên, hệ thống y tế các tuyến đang chịu rất nhiều áp lực về quản lý, thu dung điều trị.
Lãnh đạo Sở Y tế Hà Nội dự báo khi số ca mắc tiếp tục tăng.
Sẽ tạo gánh nặng lên hệ thống y tế và số bệnh nhân chuyển nặng, tử vong cũng tăng theo.
Nhìn nhận nguy cơ phức tạp của dịch bệnh, Phó Chủ tịch Ủy ban nhân dân thành phố Hồ Chí Minh Chử Xuân Dũng đề nghị.
Quận huyện tăng cường tính tự chủ, chịu trách nhiệm để kiểm soát dịch bệnh và nhấn mạnh.
Thành phố đã tăng cường phân cấp, phân quyền cho địa phương.
Ông Dũng nói, khó khăn ở cơ sở có thể báo ngay cho sở ngành, không chờ đến cuộc họp.
Như thế công việc mới chạy kịp thời và không để người dân bức xúc.
Tại cuộc họp, lãnh đạo Ủy ban nhân dân quận Cầu Giấy báo cáo số ca bệnh đang tăng nhanh trên địa bàn quận.
Đến sáng mùng 7 tháng 1, 7 trên 8 phường ở địa bàn này đã ở cấp độ 3, đưa Cầu Giấy trở thành vùng cam nguy cơ cao.
Trong đợt dịch thứ tư từ ngày 27 tháng 4 năm 2021, Hà Nội ghi nhận 62.908 ca mắc covid mười chín.
Trong tuần qua, trung bình Hà Nội ghi nhận 2.230 ca một ngày, tăng nhiều so với kỳ báo trước.
Trung bình 1.747 ca một ngày và có xu hướng tiếp tục gia tăng trong thời gian tiếp theo.
Nhằm hạn chế tình trạng tử vong đối với nhóm nguy cơ cao, mới đây Chủ tịch UBND thành phố Chu Ngọc Anh yêu cầu khẩn trương rà soát.
Lập danh sách, thống kê quản lý chặt người thuộc nhóm nguy cơ cao mắc COVID-19, tổ chức triển khai các nội dung nhằm bảo vệ nhóm người này.
Ngày 7 tháng 1, Chủ tịch Ủy ban nhân dân thành phố Hà Nội Chu Ngọc Anh ký ban hành văn bản số 45 UBND.
KGVX về việc quản lý, bảo vệ người thuộc nhóm nguy cơ cao mắc covid mười chín trên địa bàn thành phố.
Ủy ban nhân dân thành phố yêu cầu khẩn trương rà soát, lập danh sách thống kê quản lý chặt người thuộc nhóm nguy cơ cao mắc covid mười chín.
Tổ chức triển khai các nội dung nhằm bảo vệ nhóm người này.
Theo đó, thành lập các tổ tiêm vaccine lưu động tại hộ gia đình và triển khai tiêm vét, tiêm bổ sung, tiêm nhắc lại vaccine phòng COVID-19 cho những người này.
Tổ chức phân loại, chăm sóc, quản lý và điều trị người mắc covid mười chín từ cơ sở.
Từ sớm ngay khi mắc, có sự hỗ trợ giám sát khoa học, hợp lý, chặt chẽ, hiệu quả của cán bộ y tế.
Và theo hướng dẫn của Bộ Y tế nhằm giảm tới mức thấp nhất tỷ lệ bệnh chuyển nặng, tỷ lệ tử vong do Covid-19.
Ban chỉ đạo, Ủy ban nhân dân các quận huyện thị xã và xã phường thị trấn tổ chức rà soát, lập danh sách thống kê quản lý chặt chẽ người thuộc nhóm nguy cơ cao.
Hộ gia đình có người thuộc nhóm nguy cơ cao, tình trạng bệnh lý nền đang được điều trị, tình trạng sức khỏe, nhu cầu hỗ trợ của người thuộc nhóm nguy cơ cao và gia đình.
Các địa phương thành lập các tổ tiêm vaccine lưu động, đi từng ngõ, gõ từng nhà, ra từng người thuộc nhóm nguy cơ cao.
Thực hiện tiêm vét, tiêm mũi bổ sung, mũi nhắc lại vaccine phòng covid mười chín ngay tại nhà.
Bảo đảm không để sót ai thuộc nhóm nguy cơ cao mà không được tiêm vaccine đầy đủ, trừ trường hợp chống chỉ định, đặc biệt là những người không đi lại được. Đồng thời, tổ chức chăm sóc.
Và điều trị người mắc COVID-19 thuộc nhóm nguy cơ cao, theo dõi sức khỏe, xử lý và điều trị ngay khi phát hiện mắc COVID-19 theo đúng hướng dẫn.
Phân loại nguy cơ người nhiễm SARS-CoV-2 của ngành y tế.
Các đơn vị chức năng tham mưu Ủy ban nhân dân thành phố chỉ đạo việc mua sắm vật tư, trang thiết bị, thuốc hóa chất.
Phục vụ công tác phòng chống dịch, điều trị các đơn vị theo phương châm bốn tại chỗ.
Giờ qua, Hà Nội ghi nhận hơn 2.700 ca mắc mới, có 655 ca cộng đồng.
Sở Y tế Hà Nội tối 7 tháng 1 thông tin, trong 24 giờ qua, thành phố có thêm 2.725 ca mắc COVID-19.
Mới, trong đó có 655 ca cộng đồng, 2.070 ca bệnh đã được cách ly.
Có hơn 2.700 ca mới phân bố tại 323 xã, phường, thị trấn thuộc 27 trên 30 quận, huyện, thị xã.
Một số quận huyện ghi nhận nhiều bệnh nhân trong ngày như Hoàng Mai 213 ca, Hà Đông 196 ca, Cầu Giấy 156 ca.
Bắc Từ Liêm 145 ca, Gia Lâm 138 ca.
Cộng dồn số ca mắc tại Hà Nội trong đợt dịch thứ tư từ ngày 29 tháng 4 năm 2021 là 65.356 ca.
Sáng 7 tháng 1, tại phiên họp trực tuyến của Ban chỉ đạo phòng chống dịch COVID-19 Hà Nội.
Ông Vũ Cao Cường, Phó Giám đốc Sở Y tế Hà Nội cho biết, gần đây, trung bình mỗi ngày.
Thủ đô ghi nhận hơn 2.200 ca, tăng nhiều so với kỳ báo trước.
Bình 1.747 ca một ngày và có xu hướng tiếp tục gia tăng trong thời gian tiếp theo.
Toàn thành phố đã tiêm được gần 13 triệu mũi vaccine, trong đó có 199.000 mũi bổ sung và hơn 807.000 mũi nhắc lại.
Tính tới sáng nay, thành phố đã điều trị cho 38.038 người, trong đó tầng 1 là 35.655 người.
Tầng 2 là 1.655 người, tầng 3 là 390 người.
Theo lãnh đạo Sở Y tế, tỷ lệ bệnh nhân nặng.
Bệnh nhân tử vong vẫn đang trong giới hạn kiểm soát.
Tuy nhiên, hệ thống y tế của các tuyến đang chịu rất nhiều áp lực về quản lý, thu dung, điều trị.
Trong thời gian tiếp theo, khi số ca mắc tiếp tục gia tăng là gánh nặng lên hệ thống y tế.
Và có thể gia tăng tỷ lệ chuyển nặng và tỷ lệ tử vong.
Tiếp tục là thông tin Hà Nội khởi tố chủ quán karaoke đón khách làm lây lan cho nhiều F0.
Chủ quán karaoke Dubai đã bất chấp quy định tổ chức cho khách hát.
Và bố trí cho nhân viên phục vụ tụ tập đông người, làm lây lan gần 10 trường hợp F0.
Công an huyện Đông Anh, Hà Nội đã ra quyết định khởi tố vụ án hình sự.
Và đưa ra quyết định khởi tố bị can đối với chủ cơ sở kinh doanh karaoke Dubai.
Ở thôn Đản Mỗ, xã Uy Nỗ đã vi phạm quy định về tập trung nơi đông người.
Nhất là trong thời điểm các cơ sở kinh doanh có điều kiện chưa được hoạt động trở lại.
Để phục vụ công tác phòng chống dịch bệnh covid mười chín.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Đông Anh.
Vừa ra quyết định khởi tố đối với chủ quán karaoke Dubai là Nguyễn Thị Mỹ Hạnh, 39 tuổi.
Theo báo cáo, khi tình hình dịch COVID-19 có diễn biến phức tạp.
Thành phố vẫn chưa cho phép các cơ sở kinh doanh karaoke mở đón khách để phòng ngừa dịch bệnh.
Nhưng chủ quán này vẫn bất chấp quy định tổ chức cho khách hát.
Và bố trí nhân viên phục vụ, tụ tập đông người.
Điều đáng nói, cơ sở này đã làm lây lan gần 10 trường hợp F.
Khiến tình hình dịch bệnh phức tạp hơn.
Đây không phải là vụ việc duy nhất cố ý vi phạm về công tác phòng chống dịch.
Mà thực tế, lực lượng chức năng đã phát hiện bắt quả tang nhiều trường hợp tương tự.
Tuy nhiên, phần lớn các vụ việc mới chỉ phạt hành chính.
Vì vậy, việc tăng nặng hình thức xử phạt là điều cần thiết.
Các trường hợp vi phạm quy định phòng chống dịch đến nay không phải là con số ít.
Nếu mỗi người dân ý thức hơn trong việc phòng chống dịch cùng với cộng đồng.
Sẽ góp phần hạn chế các ca mắc covid mười chín.
Góp phần làm giảm gánh nặng cho nhà nước.
Trong công tác phòng chống dịch bệnh và điều trị cho các bệnh nhân.